Từ xưa đến nay, một trong những điều cho ta cảm nhận sâu sắc nhất về sự bình yên, gần gũi mà thân thương của cuộc sống.
Đó là tiếng hát ru trong không gian tĩnh mịch buổi trưa hè hay giữa canh khuya thanh vắng.
Tiếng hát ru như nỗi lòng trăn trở, như tình yêu bao la của bà, của mẹ dành cho những đứa con thơ.
Nhưng khi đến với làng trái Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Chúng ta sẽ thật sự ngạc nhiên trước lời ru ấm áp từ những người đàn ông xứ biển dạn dày nắng gió.
Lời ru ấy không bắt đầu bằng tiếng ầu ơ, ví dầu quen thuộc.
Mà được vang lên với điệu hò hẻ hò hè, bồng bổng bồng bông thật độc đáo.
Hát du là một thể loại đặc biệt trong kho tàng âm nhạc dân gian Việt Nam.
Nó được chất lọc, cô đúc bởi âm nhạc và thi ca, bởi những câu ca dao, đồng dao, hò vè.
Hoặc các loại thơ và được truyền miệng từ đời này qua đời khác.
Ở Việt Nam, mỗi vùng miền, mỗi dân tộc đều có những làn điệu hát ru riêng biệt.
Đó có thể là sự khác nhau về hình ảnh, ngôn ngữ và cách thể hiện.
Nhưng dường như các bài hát ru đều tạo được nhịp điệu êm ái, thơ mộng.
Và quan trọng nhất là thể hiện tình cảm yêu thương đằm thắm, dung dị dành cho trẻ nhỏ.
Ở Cảnh Dương, cuộc sống mưu sinh bao đời đã gắn với biển.
Gắn với những chuyến ra khơi vào lộng, với những mẻ tôm cá am ắp đầy khoang.
Những đứa trẻ cũng từ đó mà lớn lên cùng tiếng sóng, tiếng gió.
Và tiếng hát ru đặc trưng của mảnh đất con người nơi đây.
Những nụ cười hồn nhiên, những bước chân nhanh nhẹn, khỏe mạnh.
Những nét vẽ ngây thơ trong sáng.
Dường như ngay từ tấm bé, các em đã có sự hoạt bát, phóng khoáng của những con người miền biển.
Sự phóng khoáng mang theo lời ru ấm áp và lớn dần lên cùng ước mơ vươn khơi, vượt biển xa. Lối là ba ơi, lối là đã mất không bằng cực xước làng leo đã được đường trèo được gạo.
Trong tâm hồn những người nghệ nhân vẫn cứ thoang thoảng mà say nồng, giản dị mà tinh tế, với sức sống lâu bền từ đời này sang đời khác.
Đó cũng là nét đẹp của một làng quê, một vùng đất và là tài sản đáng chân quý của những con người nơi đây.
Thưa quý vị và các bạn, trong muôn vàn câu chuyện về ẩm thực Việt Nam, miền quê nào cũng gắn liền với một đặc sản mà mỗi khi nhắc đến nó, mọi người lại nhớ ngay đến vùng đất ấy.
Và hôm nay, về với Cảnh Dương, hãy cùng chúng tôi nếm thử món cháo canh, một món ăn dân dã đặc trưng của làng chài ven biển.
Nếu phở là món ăn đặc trưng yêu thích của người Hà Nội.
Thì món cháo canh cũng có vị trí tương tự như vậy trong lòng những người dân Cảnh Dương nói riêng và Quảng Bình nói chung.
Là món ăn dân dã mộc mạc chân chất như những con người miền biển, nên tất cả đều được làm thủ công từ những người bán hàng lâu năm.
Để làm ra những sợi mì dai ngon, tốt cho sức khỏe, người ta thường dùng gạo lứt để làm bột.
Bột sau khi xay nhuyễn thì nhào đều, được cán mỏng trên những chiếc chai.
Ăn tới đâu người ta sẽ cắt sợi tới đó.
Để có bát cháo canh thơm ngon thì nước dùng là yếu tố quan trọng.
Quan trọng nhất là nguồn nước dùng.
Khi nước dùng ngon thì nồi cháo nó sẽ ngon.
Mình mua cái xương của nó là kêu bằng xương đuôi.
Khi mình hầm cái xương đuôi lên là nước rất trong.
Mình nêm với cái như là cái gia vị vừa đúng cái khẩu vị của mình.
Thì nồi cháo nó đảm bảo chất lượng.
Ở những địa phương khác của Quảng Bình, cháo canh có thể sử dụng thịt lợn xắt nhỏ để tạo hương vị và độ ngọt cho món ăn.
Tuy nhiên với người dân ven biển Cảnh Dương, cá là nguồn thực phẩm tươi ngon và đặc biệt hơn cả.
Người ta thường chọn loại cá nhoái để cho vào bát cháo canh thêm hấp dẫn.
Cá nhoái sau khi cắt thành khúc, rửa sạch thì sẽ cho lên bếp luộc.
Cá chín, người ta vớt ra, gỡ lấy thịt, xào lên một chút gia vị, rồi mới thả vào bát cháo canh.
Một bát cháo canh ngon thường không chỉ đẹp về hình thức mà còn phải có vị ngon ngọt đậm đà của nước dùng, của thịt cá và sợi mì phải có độ dai mềm.
Món cháo canh thường được ăn kèm với chả hoặc chiếc ram vàng ruộm nóng hổi.
Hương vị ram rán hòa quyện với tô cháo canh ngọt đậm đà là điều khiến ai đã một lần.
Thử sẽ không bao giờ quên.
Đó cũng là hương vị của biển cả, của những người dân mến khách.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này.
Của chúng tôi. Mọi ý kiến đóng góp quý.